Theo công bố mới nhất của Jato Dynamics, đơn vị chuyên nghiên cứu dữ liệu về các thị trường xe trên thế giới.
Thị trường ô tô Việt Nam năm 2016 tăng trưởng 27%, đứng thứ hai thế giới sau Singapore với mức tăng 48.
Thống kê của Jato Dynamics chỉ tập trung vào xe con, xe bán tải và thương mại hạng nhẹ.
Việt Nam với lượng tiêu thụ 228.478 xe, xếp thứ 34 xét về quy mô thị trường, đạt mức tăng trưởng 27.
Mặc dù Việt Nam có tốc độ tăng trưởng ô tô đứng thứ hai thế giới, nhưng Trung Quốc mới là nước tiêu thụ nhiều ô tô nhất thế giới.
Với 25,5 triệu xe được bán ra trong năm 2016, tăng 14% so với năm trước.
Các chuyên gia cho rằng Việt Nam có đầy đủ các điều kiện phát triển nền công nghiệp ô tô thực sự.
Với dân số trẻ hơn 90 triệu dân cùng với thu nhập ngày càng được cải thiện.
Năm 2016 cũng chứng kiến lượng tiêu thụ xe hơi giảm tại các thị trường như Nga, Nhật Bản, Nam Mỹ.
Nhưng là điều ngược lại đối với những thị trường.
Như Trung Quốc, Mỹ và châu Âu.